Sẽ kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc thực hiện gói an sinh 3 và tránh phát sinh tiêu cực.
Bên cạnh đó thì người chăm lo vật chất, thành phố sẽ cố gắng chăm lo cả về tinh thần.
Và tâm lý cho người lao động hậu Covid.
Và đây là những thông tin của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Khẳng định tại hội nghị tiếp xúc cử tri của tổ đại biểu Quốc hội số 9 tp hcm.
chiều tối qua ngày mười tháng mười một
Vấn đề an sinh xã hội, giải pháp giữ chân người lao động.
Tiếp tục là vấn đề nóng được cử tri bốn quận quyện Nhà Bè, quận 4, quận 7.
Và Cần Giờ quan tâm nêu ý kiến.
Ông Đào Ngọc Tiên, cử tri huyện Nhà Bè cho rằng.
Phải nhìn nhận, hệ thống chính quyền thành phố đã cố gắng nhưng chưa đủ.
Theo ông Tiên, thành phố có phần lúng túng và không có chiến lược rõ ràng.
Trước làn sóng người lao động trở về quê sau giãn cách.
Khi người dân ồ ạt trở về chưa cho thấy sự liên kết chặt chẽ với các địa phương.
Để hỗ trợ an sinh và đưa đón an toàn hiệu quả.
Còn cử tri Trần Mạnh Dũng, khu phố 6, phường Tân Phong, quận 7.
Thì nhận thấy thành phố đang nợ những người lao động này một ân tình.
Lực lượng lao động nhập cư tại tp hcm rất quan trọng.
Chiếm đa số tại các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như Bình Dương, Đồng Nai.
Vì vậy, để phục hồi kinh tế sau đại dịch Covid 19.
Cần đưa lực lượng này trở lại thành phố.
Tôi cho là phải cần có một cái chính sách rất cụ thể rõ ràng cho lực lượng lao động nhập cư. Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đề nghị gắn cái trách nhiệm.
Tức là hiện nay mà nói là cái công tác quản lý lao động nhập cư.
Thì chúng tôi cho là phải cần làm tốt từ các doanh nghiệp.
Các người sử dụng lao động.
Thế nếu như vừa rồi chúng ta quản lý tốt cái lực lượng này đó.
Ta có địa chỉ, ta có biết người ta cư trú, biết người ta ở đâu.
Tất cả một cái thì chúng ta có thông tin cho cùng với địa phương.
Chính quyền ở phường xã, quận.
Thì rõ ràng là khi đó thì chúng ta làm công tác an sinh.
Tới tận tay người lao động nhập cư.
Mình làm kịp thời, nguyện vọng của người ta mình nắm được.
Tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Thay mặt tổ đại biểu Quốc hội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Quang Mãi cho biết.
Sẽ tiếp thu, tham gia thảo luận và quyết định các vấn đề quan trọng.
Tại các diễn đàn của Quốc hội tại kỳ họp thứ hai sắp tới.
Theo ông Phan Văn Mãi, nhiều ý kiến của cử tri.
Đã gợi mở kiến nghị rất thiết thực.
Cho đến giờ này thì hàng ngày chúng tôi vẫn nhận được.
Hàng chục cú điện thoại.
Tin nhắn chỗ này chỗ khác là chưa được giải quyết.
Cái vấn đề an sinh hay là có những cái bất cập.
Thậm chí là như ý kiến của đại diện cử tri nói.
Có những cái việc làm nó không được minh bạch.
Không được công tâm khách quan, có tiêu cực.
Thì đây là một cái việc mà chúng ta không mong muốn.
Chúng tôi cũng thường xuyên đề nghị các cấp chính quyền.
Là chúng ta thực hiện cái việc này làm sao cho nó thật sự là chu đáo nhất.
Thì thường trực Ủy ban đã thống nhất thành lập các đoàn.
để đi kiểm tra
Kiểm tra giám sát cái việc triển khai cái gói an sinh đợt 3.
Để kịp thời đánh giá.
Để kịp thời chấn chỉnh để chúng ta làm sao cho nó đạt được ý nghĩa đúng của cái chính sách này.
Ngoài ra, Chủ tịch thành phố khẳng định không chỉ chăm lo về vật chất.
Thời gian sắp tới, thành phố sẽ tính đến các chính sách chăm lo về tinh thần.
Tâm lý cho người già neo đơn, trẻ em mồ côi.
Và những người dân chịu ảnh hưởng vì đại dịch Covid mười chín.